Trong tuần trước, chúng ta đã về với huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Để khám phá những câu chuyện thú vị của tộc người Paco nơi đại ngàn Trường Sơn.
Đó là những câu chuyện về phong tục, tập quán, về cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của bà con.
Và để tiếp tục cuộc hành trình về với những bản làng bên dòng Đắc Rông thơ mộng này.
Chúng tôi muốn mời quý vị hãy cùng hòa mình vào những giai điệu âm nhạc dân gian của bà con Paco.
Những giai điệu lúc nhẹ nhàng như tiếng gió, lúc lại vui tươi, rộn ràng.
Như dòng sông, con suối. Nhưng vượt qua tất cả để thấy sự phóng khoáng và lãng mạn.
Trong tâm hồn của những người con núi rừng nơi đại ngàn.
Từ xa xưa, cuộc sống của đồng bào dân tộc Paco đã gắn liền với núi rừng.
Với con sông, con suối, với cảnh nương rẫy nơi đại ngàn Trường Sơn.
Cuộc sống lãng mạn, phóng khoáng giữa núi rừng thiên nhiên ấy dường như đã nuôi dưỡng tâm hồn của họ.
Để những âm thanh xào xạc của tiếng lá như len lỏi vào từng khúc nhạc của cây khen bè.
Để tiếng suối reo trong vắt như tiếng đàn ta lư lúc dìu dặt, lúc sôi động vui tươi.
Để cả những âm thanh huyền bí của núi rừng âm u vào tiếng tủ và linh thiêng huyền thoại trong những lễ hội nhuốm màu tâm linh của đồng bào nơi đây. Trong cuộc sống của người Paco, âm nhạc là một nhu cầu không thể thiếu. Âm nhạc.
để tiếng đàn ta lư lúc dịu dặt lúc sôi động vui tươi
và để cả những âm thanh huyền bí của núi rừng âm u vào tiếng tủ và linh thiêng huyền thoại

Khúc hát giao duyên. Hát giao duyên của người Paco rất độc đáo và riêng biệt.
Bởi tùy theo từng thể loại dân ca mà nó được diễn ra trong lễ hội, lúc đi chơi, lên dãy hay bên bếp lửa hồng.
Và với điệu hát siêng này thì lại được lớp trẻ sử dụng nhiều nhất.
Hát riêng được phỏng tác từ giai điệu phụ nữ khóc than vì chồng chết.
Khóc nhiều tuôn ra những lời chan chứa, để lệ về thân phận của mình.
Ngày nay, hát siêng được biến thể thành hát giao duyên.

Bằng tài hoa của người nghệ nhân, những lời đối đáp được thể hiện theo tính chất đấu lý độc đáo.
Có thể thấy âm nhạc dân gian của dân tộc Paco rất đồ sộ, phong phú và đa dạng cả về nội dung lẫn hình thức.
Tuy nhiên, do sự đan xen giao thoa văn hóa với cộng đồng dân tộc khác.
Nên vấn đề cấp bách hiện nay là bảo tồn, tiến tới khôi phục vốn âm nhạc dân gian của người Paco.
Để những câu hát, tiếng đàn mãi mãi là niềm tự hào.
Và làm nên nét riêng cho một tộc người nơi đại ngàn Trường Sơn.

Lom mà nhi mà con dương.
Thưa quý vị và các bạn, qua.
Trích đoạn biểu diễn vừa rồi, dường như ta đã phần nào thấy được sự tâm huyết với âm nhạc của những nghệ nhân dân gian.
Những người con Paco, họ đã mang tâm nguyện đó lặn lội đến các bản làng xa xôi dọc dãy Trường Sơn ở miền Tây Quảng Trị.
Để tìm tòi, sưu tầm, nghiên cứu hướng phục hồi các nét văn hóa truyền thống đang có nguy cơ bị mai một theo thời gian.
Nỗ lực đó chính là tình yêu, là bản năng bảo vệ vốn quý của cha ông biết bao thế hệ.
Và ngay sau đây, chúng tôi muốn kể cho quý vị nghe câu chuyện về một con người như thế.
Từ bao đời nay, trong phong tục tập quán của đồng bào dân tộc Paco ở Đắk Rông.
Luôn chứa đựng nhiều nét đặc trưng với những làn điệu dân ca, các điệu múa cồng chiêng, tiếng đàn ta lư.
Đặc biệt có vai trò quan trọng là món ăn tinh thần không thể thiếu trong sinh hoạt văn hóa cộng đồng của mỗi người dân.
Nếu ai đã sinh ra và lớn lên bên dòng sông Đắc Rông huyền thoại.
Nếu ai đã từng được nuôi dưỡng bằng những làn điệu dân ca, những khúc hát, phong tục tập quán dân gian truyền thống của người Paco.
Thì hẳn sẽ không bao giờ quên được những khúc hát vừa gần gũi mộc mạc, vừa thân thương đằm thắm.
Với nghệ nhân Cray Sức, bảo vệ và khôi phục âm nhạc dân gian của dân tộc.
Chính là nỗi trăn trở lớn nhất của ông suốt bao năm qua.